Tại Bạc Liêu, ngày 13 tháng 3, lực lượng biên phòng đã đưa một tàu sắt nước ngoài vào cửa biển.
Gành Hào an toàn sau nhiều giờ tìm kiếm và trục vớt. Trước đó, sau khi nhận được tin báo của
Ngư dân về việc phát hiện có một tàu sắt nước ngoài số hiệu 64954 bị chìm và trôi giạt vào vũng.
Biển Bạc Liêu, trên tàu không có người. Đồn biên phòng Gành Hào đã báo cáo Bộ Chỉ huy Bộ đội.
Biên phòng tỉnh và nhận được chỉ đạo cử lực lượng phương tiện đi trục vớt. Đồn biên phòng.
Gành Hào đã huy động 4 chiếc tàu dân sự và cử lực lượng đến vùng biển tàu chìm để tiến hành.
Trục vớt. Ban đầu, tàu nước ngoài bị chìm và trôi giạt cách cửa biển Gành Hào khoảng 28 hải lý.
Nhưng do sóng to gió lớn nên khi tiếp cận tàu đã dịch chuyển theo hướng Tây Nam, cách cửa biển.
Gành Hào khoảng 40 hải lý. Sau khi khảo sát, lực lượng chức năng phát hiện chiếc tàu sắt có chiều.
Dài là 34 m, rộng 6,5 m, tên hiệu tàu viết bằng tiếng Trung Quốc. Trên tàu có một số nhu yếu.
Phẩm dự trữ và nhật ký hành trình.